Trong khi Hà Nội được nhận định chưa chạm đỉnh dịch, mặc dù mỗi ngày đều bùng nổ số F0 mới.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang vướng vào những lo ngại tái lập đỉnh dịch.
Khi những ngày gần đây, số ca F tại thành phố này có xu hướng tăng cao trở lại.
Theo Sở Y tế tp Hcm, dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Thành phố ghi nhận số ca F mới giảm mạnh, từ vài trăm xuống còn vài chục ca mỗi ngày.
Tuy nhiên, từ mùng 5 Tết đến ngày 25 tháng 2, số ca nhiễm tăng trở lại.
Theo thống kê, 3 ngày gần đây, từ ngày 23 tháng 2 đến ngày 25 tháng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận số ca Covid-19 mới lần lượt là 1.451 ngày 23 tháng 2.
ngày 24 tháng 2 và 2.206 ngày 25 tháng 2.
Trước đó, thời điểm dịch covid.
Covid 19 bùng phát lần thứ tư tại tp hcm.
Theo số liệu của Bộ Y tế, trong tháng 8 và tháng 9 năm 2021.
Ở giai đoạn đỉnh dịch, trung bình mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận từ 6.000 đến 8.000 ca nhiễm mới.
Riêng ngày 3 tháng 9 năm 2021, thành phố ghi nhận số ca nhiễm mới kỷ lục 8.499 ca.
F tăng cao trong những ngày gần đây khiến nhiều người đặt ra khả năng.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể tái lập đỉnh dịch.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thanh Trường.
Phó giám đốc điều hành Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm cho rằng.
Trong bối cảnh hiện nay, nguy cơ bùng phát dịch là có thể có.
Trong và sau đợt nghỉ Tết vừa qua, nhu cầu giao lưu đi lại của người dân tăng cao.
Và đây là một yếu tố dẫn đến số ca mắc COVID-19 mới gia tăng.
Bên cạnh đó, biến chủng Omicron đã xuất hiện và xâm nhập trong cộng đồng.
Biến chủng này rất dễ lây lan nên có thể dịch sẽ gia tăng những ngày tới đây.
Tuy nhiên, theo bác sĩ Trường, với kết quả trong công tác phòng chống dịch.
Thời gian qua, nhất là tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 trong cộng đồng cao.
Là lợi thế giúp thành phố kiểm soát tốt, tránh bùng dịch.
Nhận định về nguy cơ dịch Covid-19 bùng phát trở lại ở thành phố.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Văn Khanh, giám đốc Bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức.
Nêu thực tế, người mắc COVID-19 và người gọi đến bệnh viện để được tư vấn hỗ trợ tăng lên.
Tỷ lệ tiêm vaccine phòng covid 19 mũi ba tại thành phố khá cao.
Tuy nhiên, khi chủng Omicron xuất hiện trong cộng đồng.
Tốc độ lây lan nhanh, nếu không tuân thủ biện pháp 5K tốt.
Không kiểm soát tốt khả năng có thể giữa tháng 3, số ca mắc mới sẽ lập đỉnh mới.
Bác sĩ Khanh nhận định, chiều hướng mấy ngày hôm nay, số ca mắc mới nhiều trong cán bộ.
Viên chức của các phường ở các quận huyện có nhiều ca nhiễm.
Rồi những ngày gần đây, số ca F trong học sinh cũng tăng nhiều.
Lớp phải ngưng học do phải đẩy nhanh tốc độ tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Nghiêm ngặt 5K, nếu chúng ta không kiểm soát tốt khả năng.
Số ca nhập viện tăng, mở cửa.
Trở lại các bệnh viện thu dung điều trị là điều khó tránh khỏi.
Để ứng phó làn sóng dịch mới có thể xảy ra, Giám đốc Bệnh viện Lê Văn Thịnh cho rằng.
Khi ngành y tế sẵn sàng mở cửa các bệnh thu dung điều trị.
Thì nguồn nhân lực phải đảm bảo, thiết bị vật tư y tế phải được chuẩn bị trước.
Bởi nếu được dịch bùng lên sẽ không kịp và bị động.
Bên cạnh đó, các bệnh viện phải kiểm soát nghiêm ngặt, tránh các ca chuyển nặng.
Tăng cường lực lượng cho các tuyến trạm y tế cơ sở.
Để tư vấn quản lý cách ly f tại nhà, khi cần phải có trang thiết bị.
Để đưa bệnh nhân chuyển nặng đến bệnh viện ngay để tránh nguy cơ tử vong.
Thưa quý vị, mặc dù số ca mắc hiện tại ở thành phố Hồ Chí Minh không cao bằng đợt bùng dịch thứ tư.
Ở thành phố này, song với nguy cơ đang lăm le tấn công từ biến chủng Omicron.
Và có thể là cả dòng phụ của nó, Omicron tàng hình.
Tp hcm vẫn cần chuẩn bị sẵn sàng tinh thần và cơ sở vật tư y tế để chiến đấu với covid mười chín.
Không để bùng đợt dịch mạnh nhất lặp lại. Thưa quý vị và các bạn, diễn biến dịch bệnh đang hết sức phức tạp với số ca mắc mới tăng nhanh ở nhiều địa phương trên cả nước, đặc biệt là trẻ em. Tại thành
không để bùng đợt dịch mạnh nhất lạp lại
Sức khỏe, cuộc sống của các gia đình và việc học tập của các em. Trước tình hình đó, Thành phố Hồ Chí Minh đã khẩn trương lên kịch bản để ứng phó. Tại cuộc họp
Định kỳ vào chiều 24 tháng 2 của Ban chỉ đạo phòng chống dịch và phục hồi kinh tế tp hcm.
Ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch và phục hồi kinh tế tp Hcm cho biết.
Thành phố xác định việc bảo vệ tính mạng, sức khỏe của trẻ em là trên hết.
Đã có kế hoạch chăm sóc trẻ em bị nhiễm, cụ thể là thực hiện chiến dịch bảo vệ trẻ em.
Trong đó, ưu tiên bảo vệ trẻ có nguy cơ béo phì, bệnh nền.
Chiến dịch này bao gồm việc cung cấp số điện thoại để vấn từ xa, giải đáp thắc mắc cho người dân.
Người chăm sóc F tập huấn cho giáo viên để giáo viên biết những dấu hiệu để cảnh báo.
hoặc có thể xử lý trẻ mắc covid mười chín.
Ông Hải cho biết, đối tượng là trẻ em nên việc chủ động thực hiện quy định phòng bệnh chắc chắn còn hạn chế.
Thành phố mong phụ huynh hỗ trợ, hướng dẫn chăm sóc trẻ tốt hơn.
Đồng thời thường xuyên trao đổi với nhà trường để cùng nhau quyết định phương án chăm sóc.
Hình thức học tập tốt nhất cho trẻ.
Mặt khác, phải thường xuyên thay đổi hình thức học, phụ huynh cần quan tâm.
Tạo điều kiện cho con em mình, đồng hành cùng nhà trường trong thời điểm khó khăn.
Tại cuộc họp báo, ông Trịnh Duy Trọng, trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh cho hay, dịch bệnh tại các cơ sở giáo dục đang diễn biến phức tạp.
Số ca nhiễm là học sinh gia tăng.
Ngành giáo dục vẫn triển khai dạy học trực tiếp, tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Sở đã triển khai hướng dẫn cho các trường thực hiện quy định mới của Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân tp hcm về việc kiểm soát dịch bệnh trong nhà trường.
Ông cho biết, các trường vẫn phải dạy học trực tiếp song song với dạy học trực tuyến.
Bởi khi dạy học trực tiếp sẽ có những học sinh vì nhiều lý do F0, F1, phụ huynh chưa đồng thuận.
Trường phải duy trì trực tuyến để dạy cho những học sinh này.
Ông cũng thừa nhận việc chuyển đổi hình thức dạy học sẽ gây ra nhiều khó khăn.
Cho nhà trường, giáo viên và cả học sinh.
Về số lượng kit test cho nhà trường, hai sở y tế và giáo dục đang phối hợp với nhau để.
Bị, cung cấp số lượng que test cho các cơ sở giáo dục công lập, giảm bớt khó khăn cho nhà trường.
Và theo dự đoán của các chuyên gia, trong thời gian tới, số học sinh mắc Covid-19 sẽ tiếp tục tăng.
Trong số các ca mắc mới của thành phố, số ca nhiễm biến chủng Omicron chiếm ưu thế.
Biến chủng này lây lan nhanh dẫn đến số ca mắc tăng.
Về việc số ca mắc ở trẻ em tăng, thành phố và Sở Y tế có những kế hoạch, chương trình hành động.
Cụ thể, Sở Y tế phối hợp với chuyên gia bệnh nhi để xây dựng kế hoạch thu dung điều trị.
Khi số trẻ mắc Covid-19 tăng nhanh, xây dựng những kịch bản phối hợp với Sở Giáo dục để không bị động khi số ca mắc tăng.
Thành phố sẵn sàng thu dung điều trị trẻ em mắc Covid-19 với ba bệnh viện nhi.
Với hơn 450 giường, trong đó hơn 150 giường hồi sức hô hấp.
Các bệnh viện cũng đã có kịch bản khi số trẻ mắc Covid-19 gia tăng.
Sở Y tế sẽ theo dõi sát tình hình sức khỏe của trẻ em mắc.
Phối hợp với Sở Giáo dục theo dõi tình hình học sinh mắc covid mười chín tại các trường.
Sở Y tế đang tham mưu với thành phố chương trình hành động để bảo vệ nhóm người nguy cơ là trẻ.
Vừa qua, ông Nguyễn Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm đã ký văn bản khẩn.
Về việc cung cấp oxy cho người bệnh COVID-19.
Theo Sở Y tế, tình hình dịch bệnh COVID-19 còn đang diễn biến phức tạp.
Số ca mắc trong cộng đồng có chiều hướng tăng nhanh.
Trước tình hình này, để đảm bảo việc cung cấp nhu cầu oxy cho người bệnh được kịp thời.
Hiệu quả, Sở Y tế đề nghị các đơn vị khẩn trương thực hiện ba yêu cầu.
Thứ nhất, xây dựng kế hoạch cụ thể cho từng kịch bản theo số ca nhập viện tại đơn vị.
Thứ hai, ra soát các hợp đồng với nhà cung cấp oxy để đảm bảo cung cấp kịp thời.
Và có cơ số dự trữ ít nhất một tuần cho nhu cầu sử dụng.
Thứ ba, kiểm tra các bồn lỏng, đường dẫn oxy, các chai oxy đảm bảo tính an toàn tuyệt đối khi vận hành.
Sở Y tế tp hcm đề nghị giám đốc các đơn vị chỉ đạo các phòng ban liên quan.
Thực hiện nghiêm các nội dung trên.
Vào tối ngày 23 tháng 2, Bộ Y tế cho biết F trong cả nước tiếp tục gia tăng.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh có 1.451 ca.
Trước đó, theo ghi nhận của hệ thống giám sát dịch bệnh COVID-19.
Sau Tết Nguyên đán 2022, số ca mắc Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đang gia tăng.
Từ ngày 12 đến ngày 18 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện gần 3.000 ca nhiễm.
Tăng gấp 3 lần so với 7 ngày trước, đồng thời số ca nhập viện cũng có khuynh hướng gia tăng nhẹ.
Tuy nhiên, số bệnh nặng.
Vẫn đang giảm và số ca tử vong duy trì ở mức thấp.